Thưa quý vị, ngày 26 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long và các đơn vị có liên quan.
Khởi tố bắt tạm giam đối với 6 bị can bao gồm: 1.
Nguyễn Văn Hậu, tên thường gọi là Hậu Pháo, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Nguyễn Thị Hằng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Đỗ Thị Mai, kế toán trưởng công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Hoàng Thị Tuyết Hạnh, kế toán viên công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Trần Hữu Định, giám đốc công ty cổ phần đầu tư Nam Á Group.
Nguyễn Hồng Sơn, lao động tự do.
Các bị can bị khởi tố vì đã có các hành vi giả mạo, khai man để ngoài sổ sách kế toán doanh thu tài sản liên quan, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra xác minh, củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố, hành vi của các đối tượng liên quan, xác minh tài sản để thu hồi, kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Khả Ái, sinh năm 2006, trú tại xã Hiệp Hưng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không có công ăn việc làm nên Trần Khả Ái đã lập Facebook đăng tải thông tin hiển thị như một trang đại lý bán vé máy bay chuyên nghiệp, sau đó đăng bài lên các group mua bán vé máy bay nhằm thu hút khách hàng.
Khi con mồi tiếp cận mua vé máy bay và chốt đơn, họ sẽ chuyển tiền vào các số tài khoản ngân hàng mà Ái gửi.
Sau khi nhận được tiền, Trần Khả Ái lập tức chặn liên lạc với bị hại để chiếm đoạt tiền. Với thủ đoạn này, Trần Khả Ái đã chiếm đoạt của các bị hại trên toàn quốc với số tiền lớn.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa tạm giam 5 đối tượng có hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Trước đó vào ngày 12 tháng 2, nhóm đối tượng này đang uống cà phê.
Ở một quán tại xã Crong Búc thì gặp một bé gái 12 tuổi đang ngồi bàn bên cạnh.
Sau đó Nghĩa đã chủ động làm quen rồi rủ bé gái này đến nhà một người bạn cùng ăn nhậu.
Sau khi ăn nhậu xong, vì đã quá khuya nên nhóm này rủ bé gái thuê một nhà nghỉ trên địa bàn để ngủ và có quan hệ với bé gái.
Đến hôm sau khi trở về nhà bị gia đình gặng hỏi thì bé gái đã kể toàn bộ sự việc.
Sau đó gia đình đã làm đơn trình báo cho cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an huyện Crong Park đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, không những đi ngược chiều, khi bị xe ô tô đi đúng chiều chặn đầu thì tài xế xe ô tô con đã nhảy xuống với thái độ hung hăng.
Thậm chí là thách thức đe dọa đấm đối phương.
Công an thành phố Hà Nội cho biết vừa qua một clip ghi lại hình ảnh người đàn ông vi phạm giao thông.
Nhưng còn chửi bới và thách thức khiến cho cư dân mạng phẫn nộ.
Theo nội dung của đoạn clip này, thì một xe ô tô trong quá trình di chuyển trên đường Hoàng Minh Giám, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đấu đầu xe ô tô con đang đi ngược chiều, xi nhan xin rẽ.
Thấy chiếc xe ô tô con vi phạm giao thông gây nguy hiểm cho các phương tiện xung quanh trong quá trình di chuyển.
Nên ô tô đi đúng chiều đã chặn đầu, kiên quyết không cho xe qua.
Làm việc với cơ quan công an, lái xe đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Cơ quan công an đã xử phạt lái xe với lỗi đi ngược chiều trên đường có biển cấm đi ngược chiều.
Quay đầu xe tại nơi có biển báo hiệu có nội dung cấm quay đầu đối với loại phương tiện điều khiển.
Phạt tiền 5.900.000 đồng và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Tài xế xe khách có hành vi lạng lách đánh võng và đâm vào xe cảnh sát giao thông trên quốc lộ 1A.
Đoạn thuộc địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Vào ngày hôm qua 26 tháng 2 đã bị công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Tạm giữ hình sự, đó là Nguyễn Văn Giang, chú tỉnh Bắc Ninh.
Theo thông tin ban đầu, vào đầu giờ chiều ngày 25 tháng 2.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 1A.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện xe khách 29 chỗ.
Do Nguyễn Văn Giang điều khiển chạy quá tốc độ nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện theo quy định.
Tuy nhiên, lái xe khách không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy với tốc độ cao, lạng lách đánh võng trên đường.
Đặc biệt trong quá trình tìm cách bỏ chạy, lái xe còn đâm vào đuôi xe chuyên dụng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Làm hư hỏng phương tiện.
Qua kiểm tra xe khách 29 chỗ kinh doanh vận tải hành khách nhưng không có camera giám sát hành trình.
Chở hành khách không có hợp đồng và danh sách hợp đồng vận chuyển.
Công an huyện Hữu Lũng tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định.
Liên quan đến vụ xe ô tô khách chở đoàn cán bộ hưu trí 29 người lao xuống vực.
Xảy ra vào chiều ngày 25 tháng 2 tại quốc lộ 2B thuộc xã Hồ Sơn, huyện Tam Đảo, khiến một người bị thương.
Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đã chuyển hồ sơ vụ tai nạn sang phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc để tiếp tục điều tra nguyên nhân.
Trước đó vào ngày 25 tháng 2, tài xế Lê Ngọc Hưng điều khiển xe ô tô khách chở đoàn cán bộ hưu trí 29 người thuộc Bệnh viện Quân y 110 Bắc Ninh.
Khiến cho xe lao xuống ta luy âm khoảng 5 mét.
Vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Chỉ có một người bị thương ở tay và một số người bị choáng đã được đưa đến bệnh viện.
Tài xế Lê Ngọc Hưng sau khi kiểm tra không có nồng độ cồn và chất ma túy. Xe ô tô gặp nạn có phù hiệu hợp đồng và đang trong thời hạn kiểm định đến ngày 24 tháng 7 năm 2000.
Thưa quý vị.
Đổi mới, sáng tạo một cách toàn diện bắt đầu từ những cái nhỏ nhất là yếu tố tiên quyết để nâng cao chất lượng phục vụ bệnh nhân.
Với định hướng và quyết tâm đó, đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện 199 Bộ Công an đã không ngừng nỗ lực để có những sự đầu tư, những cách làm mới mang lại hiệu quả và sự hài lòng cho người bệnh.
Nhân ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2, mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây để hiểu rõ hơn về sự nỗ lực đổi mới của các y bác sĩ Bệnh viện 199 nói riêng, cũng như của lực lượng y tế Công an Nhân dân nói chung.
Để đổi lấy những nụ cười và niềm vui của bệnh nhân.
Đây là khu hoạt động ngoài trời của kho phục hồi chức năng bệnh nghề nghiệp Bệnh viện 199 Bộ Công an, được đưa vào hoạt động từ tháng 10 năm 2000.
Không gian mở, thoáng đãng, bác sĩ chuyển từ vai trò người điều trị sang người huấn luyện để bệnh nhân có thể chủ động trong các bài tập, sớm phục hồi, quay trở lại cuộc sống.
Cảm giác mình thoải mái hơn, mình mát mẻ hơn, giúp cho tinh thần của mình được sảng khoái.
Và có thể tập luyện nhiều hơn là mình ở trong phòng.
Cũng mới được khai trương vào năm 2023, khu tập luyện chức năng sinh hoạt hàng ngày của khoa phục hồi chức năng bệnh nghề nghiệp vẫn luôn đầy ắp tiếng cười như thế này.
Không gian điều trị như gian phòng sinh hoạt của gia đình, những trò chơi vận động hay những công việc thường ngày được tổ chức để người bệnh vừa điều trị, vừa thực hành, vừa ở bệnh viện, vừa như ở nhà.
Bởi vậy mà những bệnh nhân đang điều trị tại đây.
Như ông Thành xa bệnh viện lại thấy nhớ.
Rất gần gũi, rất gần gũi, rất dễ cảm mến, cho nên nghĩ rồi nó nhớ đấy, cho đấy liền.
Đối với bệnh nhân phục hồi chức năng thì rất là đa dạng và bệnh nhân phải theo cái chương trình phục hồi chức năng rất là lâu.
Nếu chúng ta không đổi mới, không sáng tạo, không có gì mới thì bệnh nhân sẽ chán và họ không có cái động lực để mà họ tập luyện.
Cho nên là thì cái việc.
Sáng tạo là một cái việc mà khoa chúng tôi cho là một cái việc rất là quan trọng và là cái nhiệm vụ hàng đầu của khoa trong cái quá trình vừa qua.
Đó chỉ là vài trong số nhiều những cách làm mới của khoa phục hồi chức năng bệnh nghề nghiệp trong thời gian qua để mang lại hiệu quả điều trị tốt nhất cho bệnh nhân.
Tinh thần đổi mới sáng tạo cũng không chỉ là câu chuyện của một vài phòng khoa mà là quyết tâm của đội ngũ y bác sĩ toàn bệnh viện.
Có cái nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Vào ngày 16 tháng 3 năm 2022 là đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bệnh viện 99 là nằm trong hệ thống y tế công an nhân dân, làm bộ phận của lực lượng công an.
Xác định đây là cơ hội lớn để tận dụng cái cơ hội này để tiến hành chuyển đổi số, đổi mới sáng tạo để tiến tới chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đổi mới sáng tạo ở đây có nghĩa rằng là.
Thay đổi cái cách nghĩ, cách làm, đấy là điều đầu tiên đó.
Và cái thay đổi này nó phải mang chất toàn diện trên tất cả các phương diện, tất cả các lĩnh vực.
Và nó bắt đầu từ những cái nhỏ nhất.
Đấy là cái nội hàm của đổi mới sáng tạo như vậy.
Nhiều vấn đề đặt ra, nhiều biện pháp cách làm phải triển khai cho hành trình đổi mới sáng tạo.
Và chính nụ cười, niềm vui của bệnh nhân sẽ là động lực cho đội ngũ y bác sĩ Công an Nhân dân trên.
Hành trình đòi hỏi nhiều nỗ lực ấy.